Ngày 8 tháng 6 tại thành phố Đà Lạt, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Tổ chức giao lưu điển hình tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh khu vực miền Trung Tây Nguyên năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến dự và biểu dương các tấm gương điển hình. Tại buổi giao lưu, các điển hình tiêu biểu đã trao đổi và chia sẻ những cách làm hay, sáng tạo, mang lại hiệu quả thiết thực như tấm gương chị Hải xe ôm, chị Nguyễn Thị Hồng Hải.
Giáo Tây Hồ, xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam. 5 năm qua, chị Hải không quản nắng mưa, tình nguyện làm xe ôm miễn phí đưa.
Đón các cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn đến trường và nhiều tấm gương khác. Cũng tại buổi giao lưu, ban tổ chức đã trao kỷ niệm chương, giấy chứng nhận tặng 15 tập thể và cá nhân điển hình tiêu biểu khu vực miền Trung Tây Nguyên đã có nhiều cách làm sáng tạo, thiết thực, hiệu quả trong thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.